Thưa quý vị, sau kỳ nghỉ lễ dài 5 ngày, người dân từ các địa phương đã bắt đầu quay trở lại thủ đô để chuẩn bị cho ngày làm việc đầu tiên.
Ai nấy đều lỉnh kỉnh đồ đạc, các bến xe thì đông đúc tấp nập.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại bến xe Mỹ Đình, Giáp Bát.
Theo ghi nhận, ngay từ đầu giờ sáng, các bến xe lớn trên địa bàn thành phố Hà Nội như Giáp Bát, Mỹ Đình đều trong cảnh đông đúc.
Các chuyến xe chật kín liên tục đổ về.
Tuy nhiên, do công tác kiểm tra nghiêm ngặt trên các tuyến đường của lực lượng cảnh sát giao thông nên tình trạng nhồi nhét khách đã giảm đi nhiều so với thời gian trước.
Ngoài ra hiện tại hầu hết các xe đều áp dụng phần mềm đặt vé online nên người dân cũng nắm bắt được tình trạng số ghế để chủ động phương tiện cho mình. Giờ thì đặt vé thì người ta đặt qua mạng hết rồi, còn ghế không thì nó sẽ hiện ở trên hệ thống nên là đi khá là dễ.
Bến xe cũng đã chuẩn bị tốt các điều kiện để phục vụ hành khách, phối hợp với các lực lượng như công an quận, công an phường và thanh tra giao thông.
Để bảo đảm an ninh trật tự.

Từ đầu năm đến nay, số lượng người dân chọn phương tiện vận tải hành khách công cộng đã có chiều hướng gia tăng.
Đây cũng là tín hiệu tốt cho thấy công tác phục vụ của bến xe và các nhà xe đã thay đổi, đáp ứng được nhu cầu đi lại của người dân.
Trung tâm Công tác Xã hội Liên đoàn Lao động Tp Hcm vừa cho ra mắt mô hình điểm dừng chân dành cho đoàn viên nghiệp đoàn xe ôm.
Đây sẽ trở thành nơi sinh hoạt, ăn uống, nghỉ ngơi miễn phí cho tài xế xe ôm truyền thống và xe công nghệ.
Có điểm dừng chân hoàn toàn miễn phí, anh Nguyễn Thành Nam rất vui mừng vì từ nay những lúc mệt mỏi đã có chỗ nghỉ ngơi. Có.
có các điểm dừng chân giúp được tài xế có thể nghỉ ngơi giống như là lấy lại sức khỏe trong những giờ chạy xe ngoài đường mệt mỏi

điểm dừng chân đầu tiên được đặt tại số bốn mươi bốn đường liên khu mười sáu mười tám phường bình trị đông quận bình tân tp hcm